Thưa quý vị, liên quan tới biến chủng Omicron, theo nghiên cứu các nhà khoa học Anh mới đây,
Hai mũi vaccine COVID-19 không tạo ra đủ kháng thể trung hòa chống lại Omicron.
Biến chủng lây lan mạnh hơn biến chủng Delta.
Các nhà khoa học tại Đại học Oxford đã công bố kết quả nghiên cứu sau khi phân tích mẫu máu.
Của những người được tiêm vaccine AstraZeneca Oxford hoặc Pfizer BioNTech.
Trong một nghiên cứu lớn về việc tiêm trộn vaccine.
Kết quả nghiên cứu cho thấy hai liều vaccine covid mười chín có thể không tạo ra đủ kháng thể trung hòa.
Chống lại biến chủng Omicron.
Điều này dẫn đến khả năng gia tăng nguy cơ nhiễm bệnh ở những người từng mắc covid mười chín.
Hoặc tiêm chủng trước đó.
Tuy nhiên, nghiên cứu của các nhà khoa học Oxford cho biết.
Hiện tại chưa có bằng chứng cho thấy mức độ kháng thể thấp hơn nhằm chống lại Omicron.
Có thể dẫn đến nguy cơ mắc bệnh nặng, nhập viện hoặc tử vong cao hơn.
Ở những người đã tiêm hai liều vaccine được cấp phép.
Matthew Snap, giáo sư Oxford cho biết, những dữ liệu này quan trọng nhưng chỉ là một phần của bức tranh.
Họ chỉ xem xét các kháng thể trung hòa sau mũi vaccine thứ hai.
Nhưng không cho chúng ta biết về khả năng miễn dịch tế bào và điều này cũng sẽ được thí nghiệm thêm.
Nghiên cứu được công bố một ngày sau khi Thủ tướng Anh Boris Johnson cảnh báo.
Hai mũi tiêm vaccine vẫn chưa đủ để chống lại biến chủng Omicron.
Tuần trước, cơ quan y tế Anh cho rằng mũi vaccine thứ ba có thể giúp khôi phục đáng kể.
Khả năng bảo vệ chống lại biến chủng mới.
Anh ngày 13 tháng 12 cũng ghi nhận ca tử vong đầu tiên vì Omicron.
Tính đến nay, hơn 3.100 ca nhiễm biến chủng Omicron được ghi nhận tại Anh.
Các quốc gia có đủ nguồn cung vaccine như Anh và Pháp đã kêu gọi người dân tiêm mũi vaccine thứ ba.
Để chống lại Omicron.
Thủ tướng Johnson nhấn mạnh, điều tốt nhất cần làm là tiêm mũi vaccine tăng cường.
Ông Johnson cho rằng việc tiêm mũi vaccine tăng cường có thể làm giảm nguy cơ lây nhiễm.
Hoặc ít nhất khiến cho triệu chứng bệnh ít nguy hiểm hơn.
Hy vọng mới. Về biến thể Omicron, Nam Phi là quốc gia đầu tiên gửi cảnh báo thế giới về sự xuất hiện của biến thể mới này và đang chứng kiến một làn sóng gia tăng các ca nhiễm biến thể này trong nước.
Tuy vậy, tại châu Âu, Vương quốc Anh có thể là ví dụ điển hình để Mỹ và châu lục này tìm hiểu kỹ về khả năng ngăn chặn nguy cơ từ biến thể Omicron.
Đây không phải là lần đầu Vương quốc Anh được coi là ví dụ điển hình để quan sát các biến thể mới, khi nước này cũng từng chịu làn sóng từ biến thể Alpha vào hồi đầu năm nay.
So với Nam Phi, Anh có dân số già hơn và tỷ lệ tiêm chủng tương đối cao.
Sau quyết định mở cửa gần như hoàn toàn vào hồi giữa năm nay, nước này cũng đang trải qua một đợt dịch kéo dài nhưng được xem là trong tầm kiểm soát do chủng Delta gây ra.
Nước này cũng có hệ thống giám sát kỹ lưỡng dịch COVID-19 và các biến thể mới, với nguồn số liệu dồi dào.
Giáo sư Philippine Landrigan từ Đại học Boston của Mỹ đánh giá.
Sẽ không có cách nào để hiểu được những gì đang diễn ra tại Mỹ nếu không có thông tin về tình hình.
Tại Anh, Nam Phi và những nước khác mà biến thể Omicron đã xuất hiện.
Tính tới ngày 10 tháng 12, Anh đã ghi nhận tổng cộng 1.265 ca nhiễm Omicron, tăng 448 ca so với ngày trước đó.
Bộ trưởng Y tế Anh Sajid Javid đã cảnh báo số ca nhiễm thực tế có thể đã vượt quá 10.000 người.
Tại Hà Lan, vừa qua có một người đàn ông đứng sau trang web chuyên bán virus SARS-CoV-2 cho những vị khách muốn tự lây nhiễm.
Nhằm có được chứng.
Nhận phục hồi sau mắc Covid-19 với cam kết nhiễm rồi sẽ tự khỏi.
Tuy nhiên, cảnh sát Hà Lan đã bắt được nghi phạm này để điều tra thêm.
Báo chí Hà Lan vừa qua đã đưa tin, nghi phạm quảng cáo trên trang web rằng anh ta sẽ gửi gói hàng được gọi là bộ xét nghiệm nCoV qua đường bưu điện.
Với giá là 33,5 euro, 33 USD.
Nó được cho là gồm lọ thủy tinh chứa virus và bộ xét nghiệm tại nhà.
Người cung cấp cam kết virus có tuổi đời không quá 3 tháng.
Và người mua có thể được đảm bảo rằng virus bao gồm các đột biến và biến chủng mới nhất.
Theo đơn vị chống gian lận của Bộ Tài chính Hà Lan, người đàn ông bị bắt được cho là đã thuộc đường dây cung cấp virus và thường rao bán qua mạng.
Theo Bộ Tài chính Hà Lan FIOD, những người mua tiềm năng được cam kết rằng sau khi tự nhiễm và khỏi COVID-19.
Họ có thể nhận được giấy chứng nhận phục hồi từ cơ quan y tế theo quy tắc hiện hành để chứng minh tình trạng sức khỏe.
Nghi phạm được thả nhưng trang web mà cảnh sát cho là anh ta sử.
Dụng để hoạt động sẽ bị đóng cửa.
Sẽ phải điều tra thêm để biết liệu anh ta đã bán thứ gì chưa và nếu có thì có bao nhiêu, liệu nó có hiệu quả hay không, người phát ngôn của FIOD nói.
Cơ quan chăm sóc sức khỏe Hà Lan đã cảnh báo người dân về tự lây nhiễm.
Những người cố tình lây nhiễm cho bản thân đang đặt sức khỏe cộng đồng vào tình trạng nguy hiểm.
Phát ngôn viên của cơ quan này cho hay, Hà Lan yêu cầu người từ 13 tuổi trở lên xuất trình chứng chỉ COVID-19.
Để có thể đến quán bar, nhà hàng, sự kiện, rạp chiếu phim.
Hoặc tham gia trận đấu thể thao.
Người được nhận chứng chỉ phải có bằng chứng về kết quả xét nghiệm âm tính.
Đã tiêm chủng hoặc đã khỏi COVID-19 trong năm qua.